chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trợ tư pháp. Cũng trong chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp các trưởng đoàn tham dự Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI lần thứ 14. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng các đoàn đại biểu quốc tế đến Việt Nam tham dự Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14, đúng vào dịp kỷ niệm 40 năm ra đời Hiến chương tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao vai trò ngày càng quan trọng của các cơ quan kiểm toán tối cao trong sự phát triển bền vững của quốc gia và khu vực, thông qua giám sát hoạt động quản lý, sử dụng nguồn lực, góp phần bảo đảm minh bạch, nâng cao hiệu quả sử dụng ngân sách và tài sản công của các quốc gia.
Chủ tịch nước cho biết, ở Việt Nam, địa vị pháp lý của kiểm toán nhà nước được quy định rõ trong Hiến pháp năm 2013, phù hợp với nội dung của tuyên bố Lima của Tổ chức Quốc tế các cơ quan kiểm toán tối cao.
Qua hơn 24 năm xây dựng và phát triển, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đã khẳng định vị trí, vai trò ngày càng quan trọng, giúp Quốc hội giám sát hiệu quả việc quản lý sử dụng ngân sách và tài sản công.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao quốc tế và châu Á, cũng như các cơ quan thành viên đẩy mạnh hợp tác, thực hiện các sáng kiến và giải pháp hướng tới nền tài chính công ổn định, bền vững.
Thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững thông qua các sáng kiến về kiểm toán môi trường, tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, nhất là trong đào tạo, bồi dưỡng kiểm toán viên và hỗ trợ kiểm toán nhà nước Việt Nam tiếp tục thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ.
Đồng thời hoàn thành tốt trọng trách là Chủ tịch Tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Trước đó, trong sáng nay, lễ khai mạc Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI.
Lần thứ 14 và kỷ niệm 40 năm hiến chương Asosai đã được tổ chức trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự và có bài phát biểu quan trọng tại buổi lễ. Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam Hồ Đức Phước bày tỏ vinh dự được lựa chọn là nước chủ nhà đăng cai Đại hội ASOSAI 14.
Theo dự kiến, Đại hội Asosai lần này sẽ lần đầu tiên đưa ra một tuyên bố chung, tuyên bố Hà Nội cam kết chung.
Về hành động, định hướng phát triển của tổ chức ASOSAI không những trong lĩnh vực kiểm toán công mà còn gắn với chủ đề phát triển bền vững môi trường.
Theo Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, với vai trò là cơ quan kiểm toán tối cao duy nhất của mỗi quốc gia.
Hoạt động kiểm toán của các thành viên Asosai đóng vai trò chủ chốt trong giám sát hoạt động quản lý, sử dụng ngân sách.
Góp phần bảo đảm minh bạch các quan hệ kinh tế, tài chính, nâng cao hiệu quả sử dụng ngân sách và tài sản công của các quốc gia trong khu vực.
Trong thời gian tới, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam phải tiếp tục phát huy vai trò bảo vệ pháp luật.
Bảo vệ sự liêm chính của toàn hệ thống trong quản lý tài chính công và tài sản công.
Sau bài phát biểu quan trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thực hiện nghi thức đánh công chính thức khai mạc Đại hội ASOSAI lần thứ 14.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương và Tạp chí Cộng sản đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
tiêu chí nền kinh tế thị trường
Kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam, lý luận và thực tiễn.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương dự và chỉ đạo hội thảo.
Phát biểu khai mạc, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình khẳng định, qua hơn 30 năm đổi mới và phát triển.
Nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa từng bước được hình thành, phát triển ngày càng rõ nét.
Tại hội thảo, nhiều tham luận ý kiến thảo luận đã phân tích các tiêu chí nền kinh tế thị trường ở một số nước và tổ chức quốc tế trên thế giới để tham khảo.
Bên cạnh đó, một số tham luận, ý kiến thảo luận đã bước đầu đề xuất hệ tiêu chí cụ thể trên từng lĩnh vực của nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Như tiêu chí về sở hữu, về các thành phần kinh tế, tiêu chí về tổ chức quản lý, điều tiết nền kinh tế, vai trò của thị trường và của nhà nước.
Tiêu chí về cơ chế huy động phân phối nguồn lực đầu vào và phân phối kết quả hoạt động kinh tế, tiêu chí về các yếu tố thị trường, các loại thị trường.
Chiều nay tại Hà Nội, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu đã có buổi tiếp ông Ruben Dario Molina, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa Bolivar, Venezuela.
Hiện quan hệ kinh tế hai bên đang phát triển tốt đẹp nhưng vẫn cần thúc đẩy hơn nữa để đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên cao.
Qua hội đàm giữa Bungary và Bộ Công thương Việt Nam đã trao đổi nhiều nội dung hợp tác kinh tế hai nước sẽ làm tiền đề thúc đẩy ký kết hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU.
Mà trong đó Bungary là thành viên tích cực sẽ ủng hộ để thông qua hiệp định.
Chính phủ Bungary luôn ủng hộ doanh nghiệp Việt Nam có nhiều cơ hội giao lưu thương mại tại Bungary.
Bên cạnh đó, qua việc gặp gỡ và hội đàm với Petro Việt Nam nhằm tìm ra hướng đi mới trong lĩnh vực năng lượng cho hai bên.
Phía Bungary sẽ tạo điều kiện tốt nhất có thể để Hội đồng đầu tư Bungary có những chính sách đầu tư vào Việt Nam trong lĩnh vực này.
Cùng ngày, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu đã có buổi tiếp ông Ruben Dario Molina.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa Bolivar Venezuela.
Trong những năm qua, hai bên đã có nhiều trao đổi đoàn đại biểu cấp cao.
Ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai chính phủ trong lĩnh vực ngoại giao, năng lượng, nông nghiệp, du lịch.
Việc thời gian tới, hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai các hoạt động hợp tác về dầu khí, sản xuất hàng tiêu dùng.
Nhất là hợp tác về nông nghiệp và thủy sản, một lĩnh vực có tầm quan trọng chiến lược của Venezuela.
Sẽ mở ra bước phát triển mới trong quan hệ hợp tác mà hai bên mong muốn đẩy mạnh.
Trên bình diện song phương và đa phương, Quốc hội Việt Nam mong muốn phối hợp với Quốc hội Venezuela.
Giám sát các thỏa thuận đã ký kết giữa hai nước, cũng như sớm phê chuẩn các văn kiện hợp tác.
Để từng bước hoàn thiện hành lang pháp lý cho quan hệ chiến lược lâu dài.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức triển khai luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Luật đã có hiệu lực từ tháng 1 năm 2018, nhưng đến nay các chính sách hỗ trợ vẫn chưa thực sự đi vào đời sống.
Để đánh giá sơ bộ bước đầu thực hiện, từ đó có kế hoạch.
Hướng dẫn cụ thể, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tiếp thu các ý kiến, phản ánh từ các doanh nghiệp.
Địa phương, bộ ngành liên quan thông qua các hội nghị triển khai luật.
Tại hội nghị triển khai cấp trung ương tổ chức tại Hà Nội, các bộ ngành đã nêu rõ những công việc.
Đang triển khai để thực thi luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo ý kiến đóng góp của các bộ, ngành và địa phương, để triển khai hỗ trợ cần có thống kê.
Phân loại để hỗ trợ đúng đối tượng. Việc hỗ trợ cần được thực hiện theo đặc thù của mỗi địa phương.
Một số khó khăn trước mắt được ghi nhận đó là việc địa phương phải chủ động kinh phí.
Bảo lãnh công nghệ là vấn đề rất mới, các hộ kinh doanh còn ngại chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Trong gần 3 năm qua, Vườn ươm doanh nghiệp thành phố Đà Nẵng đã tổ chức 6 khóa ươm tạo cho 75 dự án khởi nghiệp.
Trong đó nhiều dự án đã thành công như thiết bị giám sát an toàn ô tô.
Phở sắn hay là nước rửa bát được chiết xuất từ rác thải hữu.
vườn ươm doanh nghiệp đà nẵng
Vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng được thành lập từ năm 2016 với vốn điều lệ ban đầu 30 tỷ đồng.
Và hoạt động theo mô hình công tư kết hợp với sự góp vốn từ ngân sách nhà nước.
Và vốn từ các tập đoàn doanh nghiệp, doanh nhân.
Chức năng chính của vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng là thực hiện ươm tạo các ý tưởng.
Các đề án bằng nhiều hoạt động như hỗ trợ mặt bằng, cung cấp thông tin, tư vấn và đào tạo.
Đồng thời thực hiện đầu tư ngắn hạn và dài hạn cho các dự án khởi nghiệp.
Kêu gọi liên kết các quỹ đầu tư mạo hiểm trong nước và nước ngoài đối với các dự án ươm tạo có tính khả thi cao.
Trong thời gian qua, Vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng đã hỗ trợ nhiều dự án khởi nghiệp thành công.
Theo đề án phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp đến năm 2020, tầm nhìn 2030 của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đà Nẵng phấn đấu đến năm 2020 sẽ hỗ trợ khoảng 200 dự án, 100 doanh nghiệp khởi nghiệp trên địa bàn.
Thương mại hóa được sản phẩm và đến năm 2030.
Đà Nẵng sẽ trở thành điểm đến khởi nghiệp và sáng tạo của khu vực ASEAN.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai bị cáo Đào Quang Thực.
Sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Xét thấy mức độ và hành vi phạm tội của Đào Quang Thực mang tính chất nghiêm trọng.
Do đó, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt bị cáo Đào Quang Thực mức án 14 năm tù giam.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, phạt quản chế bị cáo Thực 5 năm tại địa phương sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Nội dung bản cáo trạng nêu rõ, Đào Quang Thực nguyên là giáo viên trường tiểu học Triệu Phúc Lịch, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đã sử dụng hai tài khoản Facebook và hộp thư điện tử để liên lạc, móc nối với các đối tượng phản động trong và ngoài nước.
Đồng thời đăng tải nhiều bài viết và bài chia sẻ, bình luận có nội dung phản động.
Đào Quang Thực đã viết đơn xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, là một tổ chức phản động.
Khủng bố và có nhiều hoạt động bài viết chống phá, tuyên truyền nội dung phản động rồi gửi cho tổ chức này.
Hôm nay, lãnh đạo Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đến thăm, kiểm tra và động viên hơn 370 nhà giáo.
Tham gia hội giảng nhà giáo giáo dục nghề nghiệp toàn quốc năm 2015.
Đây là sân chơi hấp dẫn dành cho đội ngũ nhà giáo đến từ các trường dạy nghề trên toàn quốc.
Hội giảng giáo dục nghề nghiệp toàn quốc được tổ chức định kỳ 3 năm một lần nhằm mục tiêu đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt học tốt.
Khuyến khích nâng cao chất lượng đội ngũ nhà giáo tham gia lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Rút kinh nghiệm từ các kỳ hội giảng trước, hội giảng năm 2018 tập trung đánh giá năng lực.
Kỹ năng thực hiện tất cả ba loại giáo án: lý thuyết, thực hành, tích hợp.
Các nhà giáo sẽ được tập trung thời gian cho trình giảng, không kiểm tra nhận thức và xử lý tình huống sư phạm.
Mà sẽ được lồng ghép vào bài giảng.
Điều này nhằm nâng cao năng lực giảng dạy tích hợp, đáp ứng yêu cầu đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Kết quả của hội giảng 2018 sẽ được truyền hình trực tiếp vào lúc 20 h ngày 21 tháng 9 trên kênh VTC2 và Đài truyền hình Hà Nội và một số đài địa phương.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh Liên Triều lần thứ ba, hôm nay, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã ký tuyên bố chung tháng 9.
Quân đội hai nước cũng đã đạt được thỏa thuận quan trọng nhằm hạ nhiệt căng thẳng giữa hai miền.
Những kết quả đã đạt được tại hội nghị lần này được đánh giá là thành công vượt cả kỳ vọng.
Trong cuộc họp báo sau khi ký kết văn kiện mang tên tuyên bố chung tháng 9.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un bày tỏ tin tưởng tuyên bố này sẽ góp phần cải thiện hơn nữa quan hệ liên triều.
Đề ra mục tiêu cụ thể về phi hạt nhân hóa, đưa hai miền tiến gần hơn tới hòa bình và thịnh vượng.
Ông Kim Jong Un đã nhận lời mời đến thăm Seoul, có thể ngay trong năm nay, nếu sự kiện này diễn ra.
Đây sẽ là lần đầu tiên một nhà lãnh đạo Triều Tiên tới thủ đô Hàn Quốc.
Liên quan tới nội dung tâm điểm là vấn đề hạt nhân tên lửa của Triều Tiên.
Bình Nhưỡng cam kết sẽ đóng.
Cửa vĩnh viễn bãi thử tên lửa Tongchang-ri và có kế hoạch tương tự đối với cơ sở hạt nhân Yongbyon.
Về quân sự, hai bên nhất trí chấm dứt các hành động thù địch tại khu vực phi quân sự.
Thiết lập vùng đệm trên Hoàng Hải và ngừng các cuộc tập trận gần ranh giới quân sự.
Về kinh tế, hai miền Triều Tiên có thể nối lại các tour du lịch tới khu nghỉ dưỡng núi Cơm Cang.
và mở lại khu vực của triều tiên
Khu công nghiệp chung Kaesong. Hai bên cũng sẽ sớm mở cơ sở chung phục vụ các hoạt động đoàn tụ những gia đình ly tán.
Hai bên cũng đồng ý thúc đẩy giao thông đường sắt và đường bộ qua biên giới.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực bảo vệ môi trường, y tế, văn hóa và thể thao.
Loại trừ mọi mối đe dọa chiến tranh trên bán đảo Triều Tiên.
Và tuyên bố đồng vận động đăng cai Olympic mùa hè năm.
2032. Sau hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in dự kiến sẽ sang Mỹ vào tuần tới để hội đàm với Tổng thống Donald Trump.
Theo kế hoạch, ngày 23 tháng 9, nhà lãnh đạo Hàn Quốc sẽ lên đường đi New York và gặp Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sau đó một ngày bên lề phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Tại cuộc gặp, Tổng thống Moon Jae-in dự kiến sẽ thông báo vắn tắt cho Tổng thống Donald Trump.
Về kết quả hội nghị thượng đỉnh lần thứ ba với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại Bình Nhưỡng.
Trước đó, Tổng thống Hàn Quốc cho biết mục đích chính của hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba.
Là nhằm phá vỡ thế bế tắc hiện nay trong các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa giữa Mỹ và Triều Tiên.
Chính quyền Philippines thông báo số người thiệt mạng do siêu bão Mangkhut tại nước này đã lên tới con số 81 người.
Và thậm chí là có thể sẽ chạm mốc 3 con số trong bối cảnh lực lượng cứu hộ vẫn chưa kết thúc công tác tìm kiếm nạn nhân.
Nhà chức trách thị trấn Itogon.
khu vực miền núi phía bắc của Philippines cho biết hiện danh sách người mất tích tại đây có 59 người.
Nếu những người này được xác nhận tử vong, số nạn nhân thiệt mạng do bão Mangkhut có thể vượt mốc 100 người.
Công tác cứu hộ tại Itogon vẫn được tiếp tục trong ngày 19 tháng 9.
Không chỉ gây thiệt hại nặng cho Philippines, bão Mangkhut còn ảnh hưởng nghiêm trọng tới khu vực miền Nam Trung Quốc.
làm 4 người thiệt mạng và khiến hàng triệu người phải sơ tán tại tỉnh Quảng Đông.
Tại Thái Lan, chính quyền tỉnh miền Bắc Mae Hong Son thông báo một bé gái 2 tuổi tại tỉnh này đã thiệt mạng trong một vụ lở đất do bão Mangkhut.
Ngoài ra còn có 7 người khác đang mất tích, trong đó có một bé trai 3 tuổi.
Vụ lở đất cũng làm 11 người khác bị thương, phá hủy hoàn toàn 7 ngôi nhà và làm hư hại 6 ngôi nhà khác.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.